Những năm qua, chương trình giao lưu tìm hiểu về biển đảo Việt Nam do Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Phú Thọ tổ chức đã được triển khai tại nhiều trường học.
Chương trình đã giúp cho các em học sinh hiểu hơn về biển đảo Việt Nam, qua đó thể hiện tình yêu đối với quê hương đất nước.
Buổi sáng thứ hai tại trường trung học cơ sở thị trấn Lâm Thao, sau lễ chào cờ đã diễn ra cuộc thi tìm hiểu về biển đảo Việt Nam rất sôi nổi của ba đội chơi mang tên.
Đảo Phan Vinh, đảo Song Tử Tây và đảo Sinh Tồn. Các đội thi thể hiện sự hiểu biết của mình qua 20 câu hỏi kiến thức về biển đảo.
Qua nhiều phần thi, các học sinh đã tự tin thể hiện sự hiểu biết của mình về vị trí, vai trò, tiềm năng, thế mạnh của biển đảo Việt Nam.
Cơ sở pháp lý khẳng định chủ quyền biển đảo Việt Nam. Ngoài ra, chương trình còn có phần giao lưu khán giả với những nội dung xoay quanh kiến thức về biển đảo.
Cùng với nhiều hoạt động phong phú, hấp dẫn khác, tạo nên không khí sôi nổi và vô cùng hào hứng.
Tiếp theo thì chúng tôi sẽ.
Một là sẽ nghiên cứu để mà làm thế nào cái công tác tuyên truyền biển đảo nó vừa thiết thực vừa hiệu quả.
Thứ hai là tiếp tục tuyên truyền sâu rộng cái lĩnh vực biển đảo ở trên địa bàn tỉnh Phú Thọ để giúp cho học sinh, sinh viên cũng như là nhân dân.
Là có những cái hiểu biết tốt hơn về biển đảo Việt Nam, thêm yêu Tổ quốc Việt Nam, thêm yêu biển đảo Việt Nam.
Được bắt đầu triển khai từ năm 2015 đến nay.
Chương trình giao lưu tìm hiểu về biển đảo Việt Nam đã đem đến một sân chơi mới dành cho các em học sinh.
Thông qua đó góp phần giáo dục, nâng cao nhận thức của các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ.
Về vai trò, vị trí chiến lược của biển đảo Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.